Để hỗ trợ thí sinh và người nhà tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam sẽ tiếp nhận thông tin, nhu cầu của thí sinh qua đường dây nóng 0523757575 hoặc.
0523 76 76 76. Hai số điện thoại 0523 757575 hoặc 0523 767676 được công bố sẽ là địa chỉ liên lạc tiếp nhận thông tin đăng ký hỗ trợ thí sinh.
Và người nhà thí sinh, đặc biệt là các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn trong kỳ thi trung học phổ thông.
Bên cạnh số hotline, các thí sinh có thể đăng ký được hỗ trợ qua website của chương trình Tiếp sức mùa thi.
Tại địa chỉ http://hỗ trợ.tsmt.org.
Chương trình tiếp sức mùa thi sẽ triển khai đến hết tháng 7, cao điểm từ ngày 24 tháng 6 đến ngày 27 tháng 6.
Với các hoạt động thiết thực như hỗ trợ các trường hợp thí sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Hướng dẫn nơi ăn uống giá rẻ, bảo đảm vệ sinh, hướng dẫn đi lại, hỗ trợ đi lại bằng xe ôm miễn phí hoặc giá rẻ.
Hỗ trợ thí sinh làm thủ tục dự thi, phối hợp bảo đảm an toàn giao thông, triển khai các công tác hỗ trợ kỳ thi diễn ra.